Hiện nay trên địa bàn xã Cun Pheo, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình có khoảng 20 hộ dân với trên 100 nhân khẩu là đồng bào dân tộc Mông ở hai tỉnh Sơn La và Yên Bái tới định cư trái phép.
Tình trạng này diễn ra khá phức tạp, các hộ dân vẫn tiếp tục di cư tự do với ý định cư trú lâu dài, lập làng mới tại đây.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ về an ninh trật tự và ảnh hưởng tới sự phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đây là địa bàn giáp danh hai tỉnh Sơn La và Thanh Hóa, là nơi có địa hình cách trở nên khu vực này không được quy hoạch xây dựng khu dân cư.
Vì vậy, các cơ sở về hạ tầng kỹ thuật như điện lưới, đường, trường, trạm cũng chưa được đầu tư.
Cùng với đó, phần lớn diện tích đất của các hộ xâm canh xâm cư đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình giao doanh nghiệp quản lý, đầu tư để trồng rừng phòng hộ kết hợp với kinh tế.
Tình trạng này bắt đầu diễn ra từ năm 2015.
Theo thống kê, hiện nay tại khu vực Suối Dầm, xóm Tàu Nà có 18 hộ với 104 nhân khẩu người dân tộc Mông của hai tỉnh Sơn La và Yên Bái đang có hoạt động xâm canh xâm cư trái phép.

Với những hộ dân xâm canh xâm cư trái phép, cuộc sống rất khó khăn, thiếu thốn, chủ yếu là tự cung tự cấp, chăn nuôi, làm nương rẫy.
Đã xảy ra tình trạng tranh chấp đất giữa các hộ di dân.

Để giải quyết vấn đề này, ngoài việc vận động các hộ dân thì các địa phương cần sớm thực hiện các chính sách tạo điều kiện cho các hộ trở lại địa phương.
Ổn định cuộc sống như hỗ trợ, đầu tư xây dựng khu tái định cư, sắp xếp nơi ở mới cho người dân.
Hoặc bố trí nguồn lực đầu tư xây dựng khu tái định cư cho đồng bào di dân tự do tại xóm Tấu Nà.
Với mục tiêu bố trí đất ở, đất sản xuất và hạ tầng thiết yếu, phục vụ ổn định cuộc sống của các hộ dân di cư tự do.
Không để đồng bào lâm vào cảnh màn trời chiếu đất, mất an ninh trật tự, phá rừng.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị giải pháp ổn định dân cư tự do trên địa bàn cả nước.
và quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông, lâm trường tại Tây Nguyên vào tháng 12 năm 2000.